Cùng với cả nước, chiều nay hơn 10.200 thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại Đà Nẵng.
Đã có mặt tại 24 điểm thi để làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi.
Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã tới các điểm thi để kiểm tra và động viên tinh thần của các em thí sinh.
Qua kiểm tra thực tế tại một số điểm thi, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo ghi nhận và đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Mọi nguồn lực và phương tiện cho kỳ thi năm nay của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời đề nghị sở cần chú trọng hơn các hoạt động phòng chống nắng nóng, các điểm thi cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các trường.
Lưu ý bốc thăm và phát đề trắc nghiệm, tránh xảy ra nhầm lẫn đáng tiếc.